Thời điểm này trên công trường dự án cấp nước đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Các đơn vị thi công đang triển khai công đoạn cuối cùng là treo tuyến ống D630 lên gầm cầu vượt biển Đình Vũ Cát Hải.
Giai đoạn 1 của dự án phấn đấu hoàn thành trong tháng 7 để kịp thời cấp nước ra đảo phục vụ cho người dân, phát triển kinh tế du lịch trên đảo.
Dự án cấp nước ra đảo Cát Hải có công suất 100.000 m ba một ngày với tổng mức đầu tư 610 tỷ đồng.
Khi hoàn thành dự án, bảo đảm cung cấp nước phục vụ sinh hoạt cho nhân dân đảo và các dự án quan trọng của thành phố Hải Phòng triển khai trên đảo.
Những ngày qua, mặc dù thời tiết nắng nóng, nhưng các đơn vị vẫn cố gắng huy động tối đa sức lực, công nhân, chia làm hai nhóm bên Đình Vũ và Cát Hải, tích cực thi công.
Ngay đầu tiên khi bước chân vào cái gói thầu này thì giữa chủ đầu tư cũng như nhà thầu và các đơn vị liên quan đã thống nhất ra đưa ra một cái biện pháp làm sao mà giảm thiểu nhất.
Cái việc tác động vào cây cầu là cụ thể là chúng tôi dùng những cái xe chuyên dụng để thi công từ trên mặt cầu để vòng xuống và không ảnh hưởng gì đến cây cầu cũng như là ảnh hưởng đến cái giao thông đường thủy.
Và đặc thù nữa là về nhân công, thì ở đây thì chúng tôi cũng đã tổ chức lực lượng thi công am hiểu về nước và cũng như là tính chất thi công đặc thù là phải ở trên cao.
Rất phức tạp, cho nên là cái việc mà anh em ở đây thì làm thêm giờ thôi. Buổi sáng chúng tôi sẽ làm sớm.
Xác định là anh em buổi tối còn ánh sáng mặt trời thì vẫn cứ làm.
Theo đơn vị thi công, điều kiện thi công đường ống cấp nước ra đảo Cát Hải rất phức tạp, có độ khó nhất từ trước đến nay.
Ngoài trời nhiệt độ trên 40 độ C cộng với gió mạnh nên việc các đoạn ống kích thước lớn lên cao gặp nhiều khó khăn.
Các nhà thầu động viên kỹ sư công nhân khắc phục khó khăn, phát huy sáng kiến sáng tạo trong điều kiện thời tiết, địa hình đặc thù để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Dự kiến tuyến ống cấp nước ra đảo Cát Hải sẽ hoàn thành trong tháng 7 này.
Nhanh chóng cung cấp nước ngọt phục vụ sinh hoạt, đời sống nhân dân trên đảo Cát Bà, Hải Phòng.